Thủ tướng Chính phủ đã ký quyết định số 933 về việc thi hành kỷ luật đối với ông Huỳnh Quang Hải, Thứ trưởng Bộ Tài chính.
Cụ thể, ông Huỳnh Quang Hải, Thứ trưởng Bộ Tài chính bị kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo do vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm.
Các quy định của Đảng về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên, nhất là cán bộ lãnh đạo chủ chốt.
Và Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã thi hành kỷ luật tại quyết định số 1190 ngày 6 tháng 6 năm 2000.
Trước đó, tại kỳ họp 36, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với đồng chí Huỳnh Quang Hải.
Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng Bộ Tài chính.
Theo đó, đồng chí Huỳnh Quang Hải đã chấp hành không nghiêm nguyên tắc tổ chức, sinh hoạt Đảng, vi phạm phẩm chất đạo đức, lối sống và các quy định của Đảng.
Về những điều đảng viên không được làm, về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên, nhất là cán bộ lãnh đạo chủ chốt.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và Bộ Tài chính.